Một nhóm thiếu niên gây ra nhiều vụ trộm xe mô tô trên địa bàn vừa bị đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an tp Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế bắt giữ.
Thủ đoạn của nhóm đối tượng là lợi dụng đêm khuya vắng vẻ, người dân sơ hở không dắt xe vào nhà, không khóa cửa, không khóa xe để xe nơi vắng vẻ để thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Vật chứng thu giữ là 5 chiếc xe máy. Sau khi chiếm được tài sản, nhóm này đã bán một xe máy để chia nhau tiêu xài, số còn lại mang đi cất giấu và dùng làm phương tiện đi lại.
Hiện công an tp Huế đang tiếp tục củng cố hồ sơ, xử lý nhóm đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.